Những món ăn như giò chả, bánh chưng là những món ăn quá quen thuộc trong những ngày Tết truyền thống.
Có thể vì lẽ đó mà từ ngày mùng 2 Tết, một số quán bún phở tại Hà Nội đã mở bán trở lại và nhận được rất nhiều sự ủng hộ của khách hàng.
Tuy nhiên giá bán trong những ngày này lại cao hơn so với những ngày thường, có nơi cao gấp 2 lần.
Ngày mùng 4 Tết, bà Nguyễn Thị Thục đi lễ ở phủ Tây Hồ và dừng chân ăn sáng tại quán phở cạnh đó thì được báo giá tăng gấp đôi ngày thường.
Nhiều người dân cũng như bà Thục, năm nào họ cũng phải chấp nhận ăn với giá cao vì đi lễ đầu năm không kịp về ăn ở nhà.
Cô thì cô thấy là nói chung là ở phủ Tây Hồ thì giá nó cũng ổn định, mà năm nay là người đi là hàng đối trật tự hơn mọi năm.
Thế rồi là chỉ có cái về hàng ăn uống ấy thì bún thì mọi khi thì cô ăn cứ 50.000 một bát, nhưng năm nay là 60.000 thì có lên một chút chút.
Nhưng mà là Tết mà.
Trong những ngày Tết.
Người dân thường thèm ăn bún riêu, bún ốc, miến, phở thay vì những món ăn quen thuộc ở nhà.
Bên cạnh đó, tâm lý của nhiều người dân trong những ngày đầu năm mới là thường ngại hỏi giá trước, ngại mặc cả, do đó bị các hàng quán chặt chém.
Khi ăn xong buộc phải trả tiền bởi không muốn đôi co, mất lộc năm mới.
Lâu dần thành quen, tâm lý chấp nhận giá cao được người dân coi là điều bình thường, là lẽ đương nhiên trong những ngày Tết.
Thực ra năm nay thì cô cũng là người nội trợ thì giá cả đến Tết thì bao giờ nó cũng tăng.
Lên một chút nhưng mà không tăng cao.
Đấy, kể cả cái đồ ăn, đồ lễ ở đây thì so với ngày thường thì có cao lên một chút.
Một bát bún ở đây khoảng 50.000, thế nhưng mà năm nay thì lên.
Giá cả thì Tết thì bao giờ cũng sẽ tăng rồi, là đương nhiên rồi.
Vì là họ chợ búa thì cũng đã đắt đỏ hơn.
Nhưng mà với cái thu nhập của bình quân của một đầu người và cũng cái xu thế của mọi người hiện tại bây giờ.
Thì cái giá cả đấy mình thấy cũng rất hợp lý.
tết cũng là dịp để các bạn có thể tìm hiểu về tình hình của các bạn
Ăn thu lợi một cách dễ dàng bởi có thể chém giá cả gấp đôi, gấp 3 lần ngày bình thường mà vẫn đắt hàng.
Lý do được chủ quán đưa ra là giá các loại nguyên liệu đắt đỏ dịp Tết, chi phí nhân công tăng cao, khó tìm được người làm.
Mức giá hàng ăn đa số tăng gấp 1,5 đến 2 lần so với ngày thường, nhiều nơi tăng từ 3 đến 4 lần.
Để tránh tình trạng tăng giá mất kiểm soát trong những ngày Tết.
Các cơ quan chức năng nên có những giải pháp phù hợp xử phạt, nhắc nhở những hộ kinh doanh đẩy giá lên quá cao.
Bên cạnh đó, nếu quán bán hàng với giá như ngày thường, hàng ăn ngon, chắc chắn khách sẽ đến nhiều.
Mang lại nhiều tài lộc cho năm mới, thay vì bán với giá cao khiến cho khách đến ăn rồi không quay lại.